Kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 đã khai mạc.
Phát biểu tại phiên khai mạc, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị đại biểu.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cần đánh giá, phân tích nguyên nhân chủ quan.
Trách nhiệm cá nhân của người đứng đầu các cấp, các ngành, cơ quan, đơn vị.
Trước những yếu kém khuyết điểm đã được các đại biểu chỉ rõ.
Theo đó, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cho rằng.
Thành phố Hà Nội tăng cường công tác quản lý trật tự đô thị, quản lý sử dụng đất đai.
Làm tốt công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Khắc phục được tình trạng ủn tắc giao thông, bảo đảm trật tự công cộng.
Đường thông hề thoáng, sắp xếp các điểm trông giữ phương tiện giao thông hợp lý.
Về hoạt động của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, đồng chí Tòng Thị Phóng đề nghị.
Tiếp tục đổi mới, chủ động, sáng tạo hơn nữa trong hoạt động.
Đặc biệt là chức năng giám sát, quyết định các vấn đề quan trọng của địa phương.
Quan tâm tới việc chọn nguồn, đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ.
Và tiến tới chuẩn bị quy hoạch cho nhiệm kỳ tiếp theo.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cũng đề nghị Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thực hiện nghiêm túc các văn bản hướng dẫn, quy định của Bộ Chính trị.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Thành ủy Hà Nội về lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với những người giữ chức vụ do Hội đồng nhân dân bầu.